Thưa quý vị, trong ngày thứ hai đầu năm mới 2023, còi báo động lại vang lên khắp nơi ở Ukraine.
Do bị tàn phá quy mô lớn, nước này có nguy cơ mất điện hoàn toàn.
Tại thủ đô Kiev của Ukraine đã xảy ra hàng loạt vụ nổ.
Cơ quan quân quản Kiev xác nhận rằng hệ thống phòng không đã được kích hoạt ở thủ đô và tỉnh Kiev.
Ngoài ra, theo tờ The Kiev Independent, trong ngày cảnh báo không kích đã được đưa ra ở nhiều vùng.
Trong đó có Kiev, Kherson và Zaporizhia.
Do bị tàn phá quy mô lớn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Năng lượng Quốc gia Ukraine, Ukrenergo cho rằng.
Nước này có nguy cơ mất điện hoàn toàn.
Theo quan chức trên, sự thiệt hại đã đạt đến mức chưa từng thấy.
Ở giai đoạn này, rõ ràng là hầu hết các công trình đều bị hư hỏng hoặc bị phá hủy.
Đó không chỉ là các trạm biến áp của Ukrenergo mà cả các nhà máy nhiệt điện.
Thiệt hại thực sự đáng kể và việc khôi phục hoàn toàn chúng có thể lên đến hàng năm.